Trong nước và 1.786 ca nhập cảnh. Có 13 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, thì Bộ Y tế đã công bố hai bệnh nhân nam tại thành phố Hồ Chí Minh đều kèm bệnh lý nền nặng mắc COVID-19 tử vong và nâng số trường hợp tử vong kể từ đầu dịch lên 78 ca.
Ghi nhận tại Hà Tĩnh vào trưa ngày hôm nay, theo kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh.
Địa phương đã ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong khu vực.
Phong tỏa tại xã Thạch Long, huyện Thạch Hà. Tất cả 9 trường hợp đều là F1 và liên quan đến bệnh nhân số 15899, bệnh nhân 15901, bệnh nhân 15907, bệnh nhân 15908 đã được cách ly trước đó.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm, các trường hợp này đều được chuyển đến điều trị tại trung tâm y tế huyện Kỳ Anh.
Ngành y tế cùng với lực lượng chức năng đang truy vết cách ly lấy mẫu xét nghiệm những người có liên quan, bước đầu truy vết được 46.
Sáu trường hợp là F1 và 173 trường hợp là F2 của 9 trường hợp nói trên.
Như vậy là chỉ trong 2 ngày từ ngày 28 tháng 6 đến 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh ghi nhận 19 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 liên quan đến thôn Đông Hà 2, xã Thạch Long.
Tính từ ngày 4 tháng 6 cho đến nay, Hà Tĩnh đã ghi nhận 110 ca mắc COVID-19.
Có thêm một loại vaccine ngừa COVID-19 đó.
Vaccine Moderna vừa được Bộ Y tế phê duyệt có điều kiện và đây là vaccine ngừa COVID-19 thứ 5 được phê duyệt sử dụng tại Việt Nam.
Vaccine Moderna còn có tên khác đó là Skypovac, cơ sở sản xuất là Rovi Pharma Tây Ban Nha và Recipharm Monfap vừa được Bộ Y tế ký quyết định phê duyệt có điều kiện tại Việt Nam.
Quyết định phê duyệt này kèm theo 9 điều kiện đơn vị nhập khẩu phối hợp với Cục Khoa học, Công nghệ và Đào tạo tổ chức đánh giá an toàn và hiệu quả của vaccine.
Phối hợp với đơn vị phân phối và sử dụng triển khai theo dõi cảnh giác dược, đồng thời phối hợp với Bộ Y tế triển khai kiểm định vaccine trước khi đưa ra thị trường và quản trị rủi ro trong suốt quá trình vaccine lưu hành tại Việt Nam.
Moderna là vaccine ngừa COVID-19 thứ năm được phê duyệt có điều kiện để sử dụng tại Việt Nam tính từ tháng 2 cho đến nay.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, đã có một đơn vị ký hợp đồng nhập khẩu 5 triệu liều Moderna về Việt Nam.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Ba đối tượng trong hai chuyên án ma túy lớn vừa bị công an huyện Mường Nhé và công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên bắt giữ, thu một bánh heroin, 20.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào ngày 28 tháng 6, tại khu vực bản Huổi Sái Lương, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Thảo A Vư sinh năm 1994 và Lý A Trinh sinh năm 2000 đều trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp, một xe mô tô, một điện thoại di động cùng một số vật chứng có liên quan.
Vào ngày hôm nay, tại tổ dân phố 4 phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, Công an thành phố Điện Biên Phủ đã bắt giữ đối tượng Ma Văn Hồng sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Văn Bản, tỉnh Lào Cai, thu một bánh heroin và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Hồng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Việt Nam sang Trung Quốc qua đường Hà Giang với tiền công là 40 triệu đồng.
Và hiện nay các đối tượng cùng toàn bộ vật chứng đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Liên quan tới hành vi cá độ bóng đá tại Cà Mau, bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 3 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội kết hợp Công an phường 8 thành phố Cà Mau bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia cá độ bóng đá tại quán cà phê Khánh Băng thuộc khu vực khóm 7 phường 8.
Quán cà phê trên do Mai Trí Cường chú địa chỉ trên làm chủ, có 11 đối tượng được mời về cơ quan để điều tra.
Qua làm việc đã xác định 5 đối tượng tham gia cá độ bóng đá giải Euro 2021 giữa các trận Pháp, Thụy Sĩ, Tây Ban Nha và Croatia.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ số tiền.
Gần 17 triệu đồng, 8 điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan và hiện vụ việc đang được xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, với quyết tâm phòng chống tham nhũng dưới sự chỉ đạo sát sao của Đảng và sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Với tinh thần làm đến cùng, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong những năm vừa qua, nhiều vụ án tham nhũng đã được đưa ra.
Xét xử khẳng định quyết tâm của Đảng và Nhà nước trong phòng chống tham nhũng.
Được các tầng lớp nhân dân hoan nghênh, đồng tình ủng hộ và càng thêm tin tưởng vào công cuộc phòng chống tham nhũng của Đảng và nhà nước ta.
Cùng với đó, công tác thu hồi tài sản thất thoát bị chiếm đoạt trong những vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế cũng đã được chú trọng, đạt được nhiều chuyển biến tích cực.
Để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác này, vào ngày 5 tháng 6 năm 2021, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị 04 CTTU.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác thu hồi tài sản bị thất thoát, chiếm đoạt trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Năm 2019, trong vụ án xảy ra tại Mobifone AVG, lần đầu tiên cơ quan chức năng đã điều tra làm rõ bản chất tham nhũng liên quan đến cán bộ cấp cao thuộc diện Trung ương quản lý.
Với số tiền nhận hối lộ lên đến 6,2 triệu đô la Mỹ.
Cùng với đó, cơ quan chức năng đã tiến hành thu hồi tài sản của các bị cáo.
Với số tiền gần 8.847 tỷ đồng cùng nhiều tài sản khác, đạt tỷ lệ 100.
Trong nhiều vụ án kinh tế tham nhũng khác như vụ vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Công tác thu hồi tài sản bị thất thoát tham nhũng cũng được triển khai một cách hiệu quả. Tỷ lệ tài sản bị thất thoát tham nhũng được thu hồi đạt tỷ lệ cao. Cái công tác thu hồi tài sản của

Kết quả đạt được thì là được ghi nhận trong thời gian qua.
Theo cái yêu cầu của Quốc hội đặt ra là đối với các vụ án tham nhũng phải thu hồi tối thiểu là 60% cái tài sản thất thoát.
Trong các cái vụ án, cái vụ việc của C03 thụ lý thời gian qua thì chúng tôi đều tổ chức thu hồi và cái kết quả đều đạt được cái tỷ lệ.
Vấn đề thu hồi tài sản là một trong những vấn đề mà.
Gần đây là Đảng chỉ đạo rất kiên quyết.
Song song với biện pháp trừng trị về tội phạm thì một trong những vấn đề đặt ra là phải thu hồi được tài sản thất thoát của nhà nước.
Thì trong những thời gian vừa qua thì chúng ta đã đạt được những thành tựu nhất định, cũng thu hồi tài sản một cách tương đối.
Tuy nhiên, theo đánh giá, trong nhiều vụ án, công tác thu hồi tài sản vẫn chưa đáp ứng được so với nhu cầu đặt ra.
Trong đại án kinh tế Huỳnh Thị Huyền Như, tòa tuyên án bị cáo phải sung công 9.000 tỷ đồng, nhưng.
Qua thẩm tra, thẩm định chỉ thu về cho nhà nước được hơn 500 tỷ đồng, chiếm tỷ lệ hơn 5% số tiền này.
Có nhiều nguyên nhân cho tình trạng này. Thứ nhất là quy định về thẩm quyền của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Cơ chế hiện nay là chỉ khi khởi tố điều tra thì mới bắt đầu có thẩm quyền là kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản của những đối tượng đấy.
Nhưng mà chúng ta chỉ kê biên phong tỏa được những cái tài sản mà mang tên của các đương sự bị cáo thôi.
Còn những cái tài sản khác mà đã chuyển hóa theo cái hình thức rửa tiền mà ta không chứng minh được thì không thể xử lý được về tội rửa tiền.
Cũng không thể thu hồi được tài sản.
Thì chúng ta lại mắc những quy định pháp luật về vấn đề sở hữu.
Thứ hai là những cái tài sản của nhà nước, ví dụ liên quan đến đất đai.
Thì những cái tài sản của nhà nước chuyển hóa thì khi chiếm đoạt là giá trị rất lớn.
Nhưng là những tài sản này lại được chuyển hóa cho người thứ ba.
Thì theo quy định, người thứ ba ngoại tình thì được pháp luật bảo vệ.
Do vậy chúng ta chỉ.
Có thể là tuyên thu hồi tài sản.
Nhưng làm thế nào để thu hồi được cái tài sản đó bằng cái giá trị của đã bị thất thoát thì là vấn đề rất khó.
Trước thực tế thu hồi tài sản tham nhũng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu đề ra.
Tháng 6 vừa qua, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị 04 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác thu hồi tài sản bị thất thoát, chiếm đoạt trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Với nhiều chủ trương mới tiến bộ, góp phần tháo gỡ những bất cập.
Khai thông những điểm nghẽn trong công tác thu hồi tài sản tham nhũng.
Với 7 nhóm nội dung chỉ đạo, bao gồm từ việc rà soát, hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Triển khai đồng bộ các chính sách, nâng cao nhận thức trách nhiệm của cán bộ.
Trách nhiệm của người đứng đầu trong các cơ quan về thu hồi tài sản tham nhũng.
Nhiều ý kiến khẳng định chỉ thị 04 có nhiều điểm mới, giải quyết hiệu quả các vấn đề tồn tại.
Trong công tác thu hồi tài sản tham nhũng hiện nay.
Chỉ thị 04 đề ra một vấn đề rất mới mà nói là thu hồi tài sản chưa cần qua kết tội.
Tức là có dấu hiệu tài sản tham nhũng, dấu hiệu tài sản bất minh là có thể thu hồi.
Chính vì thế mà chỉ thị cũng đề ra cái đấy, đây là một điểm mới mà tôi thấy rất là tốt.
Thứ hai nữa là chỉ thị cũng nêu là tăng thẩm quyền.
Ngay từ ban đầu khi chúng ta thực hiện cái việc thu hồi tài sản không qua kết tội.
Thì thẩm quyền thu hồi tài sản có thể phát sinh ngay từ giai đoạn.
Thanh tra, kiểm tra.
Tới đây là theo cái tinh thần của đồng chí Tổng Bí thư cũng như là của Trung ương về cái hình thức thu hồi tài sản mà không thông qua kết tội thì cũng là một cái nét mới mà chúng tôi sẽ thực hiện cái nhiệm vụ này và kết hợp với các cái cơ quan ban ngành, các lực lượng chức năng để triển khai cái tinh thần chỉ đạo này để đảm bảo cho công tác thu hồi tài sản đạt cái hiệu quả tốt hơn nữa và kịp thời hơn nữa. Đến thời điểm hiện tại, các cơ quan chức năng, đặc biệt là các cơ quan tư pháp.
Đã quán triệt nghiêm túc chỉ thị này, đồng thời cũng xây dựng các kế hoạch, chương trình hành động.
Và để triển khai một cách có hiệu quả chỉ thị này, nâng cao hiệu quả trong công tác thu hồi tài sản thất thoát.
Bị chiếm đoạt trong các vụ án hình sự về kinh tế tham nhũng.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ và đồng bộ của các cơ quan liên quan và cần có lộ trình.
Chúng ta thực hiện thì là cả một lộ trình.
Chúng ta phải sửa đổi các luật liên quan đến quyền sở hữu.
Sở hữu của cá nhân, sở hữu của hộ gia đình hoặc của tập thể.
Thì đây là những vấn đề mà khi giải quyết những vụ án thì thường là rất là khó khăn.
Đặc biệt những vấn đề liên quan đến đất đai.
Kể cả luật đất đai chúng ta cũng phải có những cái biện pháp để sửa đổi sao cho nó phù hợp.
Phải có một cái cơ chế, tức là phải xây dựng một cái hành lang pháp lý cho những người làm nhiệm vụ.
Bởi vì nếu không thì không thể thu hồi được.
Liên quan đến những vấn đề về sở hữu của cá nhân, sở hữu của con người nó rất khó.
Thì chúng ta phải sửa đổi rất nhiều.
Từ bộ luật dân sự đến các bộ luật khác liên quan đến quyền của con người, quyền sở hữu.
Thì chúng ta mới có thể thu hồi được.
Khi chứng minh được cái tài sản đó là tài sản bất minh, tôi chưa nói là bất hợp pháp.
Bất minh thì đã thu hồi được rồi. Trong chỉ thị.
Ban Bí thư cũng nhấn mạnh về việc tăng cường thanh tra, giám sát.
Phát huy vai trò của các đoàn thể cá nhân trong việc giám sát công tác thu hồi tài sản bị thất thoát chiếm đoạt.
Trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế, có cơ chế phát huy hiệu quả vai trò giám sát của nhân dân.
Khuyến khích người dân phản ánh, tố giác tài sản bất minh và sai phạm trong công tác thu hồi tài sản tham nhũng.
tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy

Kính thưa quý vị, vậy là thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội từ 0 giờ ngày 30 tháng 6.
Và áp dụng theo chỉ thị số 10 được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành tối ngày 19 tháng 6 năm 2000.
Nhằm siết chặt và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên địa bàn và trong bối cảnh số ca nhiễm tăng nhanh.
Và trong ngày hôm nay thì tiếp tục có hàng loạt chợ tại thành phố đã bị phong tỏa do liên quan đến các ca nhiễm Covid-19.
Hiện tp hcm đã phát hiện các chuỗi lây nhiễm liên quan đến nhiều chợ truyền thống trên địa bàn tp hcm.
Trong đó có các chợ đầu mối lớn như chợ Bình Điền, chợ đầu mối Hóc Môn, chợ An Lạc, Sơn Kỳ.
Và mới đây nhất là các ca dương tính khiến một phần chợ Bà Chiểu, chợ Nguyễn Tri Phương phải phong tỏa một phần.
Để điều tra dịch tễ, truy vết các ca nhiễm.
Đồng thời, tiểu thương và những người tiếp xúc gần cũng được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Sở Công Thương tp hcm sẽ xem xét quyết định tạm ngưng hoạt động các chợ truyền thống không đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Quản lý chặt chẽ, nắm bắt tình hình phòng chống dịch tại các chợ truyền thống trên địa bàn, yêu cầu đơn vị quản lý chợ.
Báo cáo kịp thời cho các cấp có thẩm quyền trong trường hợp xảy ra tình huống khẩn cấp liên quan đến công tác phòng chống dịch tại chợ.
Đến nay, tp Hcm đã phong tỏa 560 điểm, trong đó các ổ dịch cộng đồng lớn tại thành phố ghi nhận chủ yếu.
Tại các khu nhà trọ, cụm dân cư tại các quận quyện vùng ven và khu vực đô thị hóa.
Tp hcm cho biết sẽ ưu tiên xe cấp cứu để chở người bệnh có triệu chứng hoặc có dấu hiệu nặng.
Còn người mắc Covid-19 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ sẽ được vận chuyển bằng xe khách.
Hoạt động này vừa được Sở Y tế thành phố triển khai trong tình hình mới phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Theo đó, Sở Y tế phối hợp Sở Giao thông Vận tải huy động 200 xe khách chuyên dụng.
Có kết cấu khoang tách biệt giữa người bệnh và nhân viên y tế, tài xế.
Tài xế được huấn luyện được cấp giấy chứng nhận sử dụng trang bị phòng hộ PPE.
Vệ sinh khử khuẩn phương tiện, thiết bị theo phương tiện vận chuyển.
Tuân thủ các quy định phòng và kiểm soát lây nhiễm covid mười chín.
Tài xế tham gia vận chuyển được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo Sở Y tế tp hcm, với tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 trên địa bàn.
Số ca mắc tăng cao nhưng phần lớn không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Chiếm trên 80%, do đó chưa thật sự cần thiết phải dùng tới xe cứu thương.
Để chở đến các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Hiện tại số lượng xe cấp cứu đang được huy động ở mức cao nhất.
Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế Tây Ninh vừa có văn bản đề nghị Sở Giao thông Vận tải Tây Ninh.
Và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố Tây Ninh cho tạm dừng giao nhận hàng hóa.
Đi từ Tây Ninh về các chợ đầu mối ở tp hcm và ngược lại.
Lý do được cho là trước đó, Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn đã ra thông báo.
Tạm dừng các hoạt động tập kết giao hàng hóa tại chợ đầu mối Hóc Môn.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch kể từ giờ ngày 28 tháng 6 đến giờ ngày 4 tháng 7.
Ngoài ra một số chợ khác tại tp hcm từng ghi nhận có ca dương tính.
Như chợ đầu mối Bình Điền, Sơn Kỳ, thì Sở Y tế Tây Ninh cũng đề nghị.
Sở Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố Tây Ninh.
Khi phát hiện các phương tiện đi và về tại các chợ đầu mối nêu trên.
Đưa toàn bộ những người có mặt trên phương tiện bàn giao cho y tế địa phương.
Để cách ly tập trung.
Dịch bệnh Covid-19 ở tỉnh Đồng Tháp đang có dấu hiệu ngày càng phức tạp.
Khi tiếp tục ghi nhận thêm nhiều ca nghi nhiễm mới.
Tính đến sáng ngày 29 tháng 6, Đồng Tháp ghi nhận thêm 21 trường hợp.
Nghi mắc Covid-19 có liên quan đến ổ dịch tại bệnh viện đa khoa Sa Đéc.
Qua đó nâng tổng số ca nhiễm và nghi nhiễm liên quan ổ dịch này là 30 người.
Hiện Đồng Tháp đang tập trung mọi nguồn lực kiểm soát tình hình.
Không để dịch bệnh tiếp tục lây lan, đặc biệt là tại các bệnh viện.
Nhà máy xí nghiệp. Các địa phương tiếp tục kiểm soát tại địa bàn giáp ranh.
Và tạo điều kiện luân chuyển hàng hóa.
Với mục tiêu an toàn sức khỏe cho cộng đồng và đảm bảo phát triển kinh tế.
Ban chỉ đạo của tỉnh đã thống nhất tạm ngưng hoạt động chợ đêm.
Và ngưng cấp căn cước công dân.
Trong những ngày qua, người dân trên đảo Ngọc Phú Quốc vui mừng.
Vì sẽ được ưu tiên chích ngừa vaccine phòng Covid-19 trong thời gian tới.
Và chủ trương trên thì không chỉ thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Đối với sự phát triển kinh tế của địa phương.
Mà còn bảo vệ sức khỏe của bà con nhân dân thành phố biển.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến hết.
Sức phức tạp, lây lan nhanh trong cộng đồng.
Dịch bệnh chưa có thuốc đặc trị.
Việc bảo vệ sức khỏe hiệu quả nhất hiện nay là được tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Chính vì thế, khi được chính phủ ưu tiên phòng Covid-19 cho toàn dân Phú Quốc.
Đây thật sự là niềm vui lớn, không chỉ riêng bản thân ông Tuấn.
Mà là niềm vui chung của người dân đảo Ngọc.
Mọi người dân ở đảo Phú Quốc này cũng mong muốn được tiêm phòng.
Để đảm bảo sức khỏe cho bản thân mình cũng như là cộng đồng.
Làm sao sớm ngăn chặn.
Cái Covid-19 này càng sớm càng tốt để mọi người được giao lưu với nhau.
Được gắn kết với nhau và công việc được trở lại bình thường.
Tôi cũng mong muốn là được tiêm chủng vaccine trong cái đợt này.
Bởi vì công việc của tôi là được tiếp xúc với rất là nhiều người qua lại.
Tôi rất là mong được tiêm vaccine sớm trong đợt này ạ.
Theo kế hoạch, Phú Quốc sẽ tiêm phòng Covid-19 cho toàn dân.
Trong độ tuổi từ 18 đến 65 đang sinh sống và làm việc.
tại phú quốc trong năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi một là 220.000 liều vaccine và sẽ được triển khai tiêm theo lộ trình.
Dự kiến đợt 1 vào tháng 7 và đợt 2 vào cuối tháng 9 năm nay.
Chuẩn bị cho ngày được tiêm ngừa phòng covid mười chín.
Người dân địa phương cũng đã chú động tìm hiểu những thông tin cần thiết.
Ổn định tâm lý trước, trong và sau tiêm phòng.
Tôi cũng khá là lo lắng vì đây là một loại vaccine mà cũng xảy ra cũng khá là nhiều gần đây.
Có những thông tin rằng là loại vaccine này cũng bị ảnh hưởng khá nhiều.
Về vấn đề về sốc phản vệ.
Tuy nhiên là sau khi Phú Quốc hai đợt chích vaccine vừa rồi.
Đã có hơn 7.000 người dân ở địa phương được chích.
Những cái tuyến đầu được chích thì tôi thấy là cái vaccine này cũng tương đối an toàn.
Mặc dù nó có những cái triệu chứng ban đầu.
Tuy nhiên đến ngày hôm nay thì những người dân đã được tiêm vaccine ở Phú Quốc.
Sức khỏe tốt và tôi nghĩ rằng là cái vaccine này sẽ rất là an toàn.
Nên người dân chúng tôi cũng yên tâm hơn phần nào.
Từ khi dịch bệnh bùng phát đến nay.
Thành phố Phú Quốc thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Từ đó Phú Quốc chưa ghi nhận ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Đây cũng là một trong những lợi thế, điều kiện tốt để Phú Quốc mở cửa đón du khách quốc tế.
Hy vọng rằng cùng với sự chuẩn bị chu đáo về mọi mặt.
Sẽ góp phần thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép trong tình hình mới.
Vừa chủ động phòng chống dịch, bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tiếp tục chương trình, xin mời quý vị tiếp tục theo dõi những tin tức an ninh trật tự diễn ra trong ngày.
29 tháng 6, Công an quận 7 tp hcm đang vào cuộc truy xét xử lý nhóm quái xế hàng trăm chiếc xe.
Tụ tập gây rối trên đường Nguyễn Hữu Thọ, phường Tân Hưng.
Tại đây, nhóm thanh thiếu niên này liên tục nẹt bô bốc đầu, chạy so kè nhau với tốc độ rất cao.
Sự việc được người dân quay lại vào khoảng 2 giờ 50 phút cùng ngày.
Hiện công an quận 7 đã nắm được thông tin vụ việc và vào cuộc điều tra truy xét để xử lý nhóm người trên theo quy định.
Việc tụ tập đông người gây rối trật tự công cộng không chỉ gây mất an toàn giao thông, vi phạm chỉ thị 10 của thành phố trong việc phòng chống dịch Covid-19.
Trưa nay 29 tháng 6, tại một xưởng thi công quảng cáo trên đường Mậu Thân, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Thời điểm trên tại xưởng thi công quảng cáo là giờ nghỉ trưa nên không có ai bên trong và cửa đóng kín.
Khi người dân phát hiện khói bốc lên mù mịt và lửa bốc cháy ngùn ngụt trong xưởng này.
Nên đã tri hô và điện báo lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Thuận.
Hai xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đến hiện trường.
Cùng phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy siêu thị Co.opmart Phan Thiết để tiến hành chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã dùng cưa sắt cắt cửa nhôm để phun nước vào bên trong.
Đến khoảng 13 giờ đám cháy được khống chế, phần mái của nhà xưởng đổ sập xuống, nhiều đồ đạc bên trong cháy rụi.
Cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân.
Kính thưa quý vị, thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai đồng bộ và quyết liệt tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy và nhiều tụ điểm ma túy bị triệt phá, hàng trăm đối tượng ma túy bị sa lưới.
Và qua đó góp phần bảo đảm an ninh trực tự trên địa bàn.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Sau 2 tháng cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
bảo đảm an ninh trực tự bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười năm đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Từ ngày 22 tháng 4 đến ngày 22 tháng 6 và tháng hành động phòng chống ma túy năm 2021.
Lực lượng công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai đã phát hiện nhiều vụ án ma túy.
Nhiều đối tượng liên quan bị bắt giữ xử lý, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đơn cử như vụ bắt quả tang Nguyễn Trần Thanh Duy, 27 tuổi, ngụ phường Xuân An, thành phố Long Khánh.
đang bán ma túy cho một con nghiện tại khu phố 4 phường Xuân An.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, cơ quan công an thu giữ thêm 3 gói tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Duy khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Bản thân tôi nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài ma túy, tôi đã mua ma túy về sử dụng và bán lại cho những bạn nghiện và bị cơ quan công an bắt.
Của gia đình là.
Cũng nghèo khổ, với là thành phần nghề nghiệp thì đang làm thì nói chung là không có ổn định lắm.
Vợ trong khi đang bệnh hiểm nghèo thì nằm ở bệnh viện, thì chút ít ma túy đá để về bay.
Bán để lấy tiền để chạy chữa cho cái lúc ngặt nghèo cho vợ. Bộ sẽ bắt được.
Theo thống kê của Công an thành phố Long Khánh, trong 2 tháng cao điểm.
đơn vị đã phát hiện chính vụ mười bốn đối tượng mua bán
đơn vị đã phát hiện chính vụ mười bốn đối tượng mua bán và tặng trữ trái phép chất ma túy
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 8 vụ 11 bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính một đối tượng, số còn lại đang xác minh điều tra làm rõ.
Để có được kết quả này, đơn vị đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Huy động tối đa quân số làm tốt công tác bám nắm địa bàn cơ sở.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp trong triển khai thực hiện các nội dung.
Nhiệm vụ chỉ tiêu biện pháp bảo đảm hiệu quả hướng về cơ sở.
Tạo điều kiện để nhân dân trực tiếp tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Để làm tốt cái công tác này trong thời gian tới, thì chúng tôi quán triệt cái sự chỉ đạo của ban lãnh đạo.
Tức là cái biện pháp tiên quyết có tính chất mấu chốt, then chốt.
Đó là chúng tôi làm tốt cái công tác nghiệp vụ cơ bản.
Phối kết hợp giữa đội chức năng với công an các phường xã.
Để nắm bắt chắc địa bàn, nắm bắt chắc đối tượng.
Từ đó có thể kịp thời phát hiện và tổ chức triệt phá.
Đối với những cá nhân, các tổ chức mà có hành vi vi phạm.
Về hành vi vận chuyển, tàng trữ hoặc sử dụng trái phép chất ma túy.
Có thể nói, công tác đấu tranh với tội phạm ma túy của công an thành phố Long Khánh.
Đã đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.